kể từ đầu dịch đến nay việt nam có mười sáu trăm sáu mươi hai bốn trăm bốn mươi sáu ca nhiễm đứng thứ mười hai trên hai trăm hai mươi bảy quốc gia và phùng lãnh thổ
Trong 7 ngày qua, 4.418 ca một ngày. 2. Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.662.446 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 107.763 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
số ca nhiễm ghi nhận trong nước là mười sáu trăm năm mươi bốn sáu trăm chín mươi sáu ca
Trong đó có 9 306 519 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1 589 106, Thành phố Hồ Chí Minh 608 500.

2.088, Bắc Giang.
bắc giang ba trăm tám mươi năm ba trăm hai mươi chín
329, Bình Dương ba trăm.
Tình hình điều trị covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 42.055 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi chín ba trăm linh chín ba trăm ba mươi.
Hai, số bệnh nhân đang thở oxy là bốn trăm sáu mươi.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ ba trăm tám mươi ca.
80 ca, thở oxy dòng cao HFNC 50 ca.
Thở máy không xâm lấn 11 ca.
Thở máy xâm lấn 37 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày hai tháng 5 đến 17 h 30 ngày ba tháng 5.
Ghi nhận 3 ca tử vong.
Tại An Giang 1, Bến Tre 1, Bình Dương.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 43.047 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4 so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49.
xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 25 trên 49 quốc gia.
Vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị, sau 3 tuần triển khai chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi.
63 tỉnh thành phố trong cả nước đã tiêm được khoảng 1,6 triệu liều vaccine Moderna cho trẻ.
Số trường hợp phản ứng thông thường được ghi nhận ở hầu hết các tỉnh.
Đều dưới 5%.
Đây là tỷ lệ thấp hơn so với thông báo của nhà sản xuất.
Cũng như thông tin của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và các quốc gia triển khai trước Việt Nam.
Chia sẻ về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Cho đến hiện tại, 63 tỉnh thành phố đã triển khai tiêm vaccine theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Số trường hợp phản ứng thông thường được ghi nhận ở hầu hết các tỉnh đều dưới 5%.
Để phòng chống tai biến nặng sau tiêm chủng.
Bộ Y tế đã tập huấn cho cán bộ y tế từ khâu khám sàng lọc.
Xác định, chỉ định tiêm cho các trẻ đủ điều kiện.
Đối với các trường hợp có bệnh lý nền, bệnh mãn tính.
Cần phải theo dõi sức khỏe để đảm bảo an toàn tiêm chủng tốt hơn.
Đồng thời tập huấn xử trí sau tiêm một cách bài bản cụ thể.
đối với các phản ứng bất thường có thể xảy ra.
Hiện nay, việc tiêm vaccine COVID-19 đã được 65 quốc gia triển khai tiêm vaccine này.
Các quốc gia tiên tiến như Canada, Mỹ, Australia và các nước xung quanh đã triển khai tiêm cho trẻ em.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO, nhà sản xuất đưa ra ghi nhận về tính an toàn của vaccine mới.
Hai loại vaccine Pfizer và Moderna có bản chất là mRNA.
Vaccine này hoàn toàn không tương tác với hệ thống gen của các bé.
Nên không gây ra các biến đổi di truyền cũng như ảnh hưởng đến sức khỏe sau này của trẻ.
Về lộ trình tiêm vaccine cho trẻ trong thời gian tới đây.
Trong tháng 5 sẽ triển khai tiêm cho trên 4 triệu trẻ em được tiêm mũi vaccine thứ nhất.
Và tiếp tục tiêm mũi thứ hai cho trẻ đã tiêm trước đó.
Đến tháng 6 sẽ tiêm theo tuần cho khoảng 2 triệu trẻ lớp 1 và mẫu giáo.
Tháng 7 và tháng 8 sẽ thực hiện tiêm chủng cho các cháu mắc covid mười chín.
Đảm bảo sau 3 tháng các cháu mới được tiêm vaccine này.
Đến tháng 8 sẽ kết thúc chiến dịch này để chuẩn bị cho các cháu có miễn dịch cộng đồng trước khi vào năm học.
Có thể thấy công tác tiêm vaccine chống covid mười chín vẫn diễn ra an toàn, hiệu quả.
Theo đúng lộ trình của các cấp lãnh đạo với mục tiêu đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Với sự tham gia tích cực của các bậc cha mẹ, sự quan tâm đầy đủ.
thấu đáo của cán bộ y tế cho các bé sau khi tiêm chủng.
Hy vọng chiến dịch thành công và không có rủi ro đáng tiếc.
Về mức độ nguy hiểm của virus SARS-CoV-2, mới đây, một nghiên cứu tại Anh cho thấy.
Bệnh nhân COVID-19 nặng đến mức nhập viện có thể bị suy giảm nhận thức tương đương lão hóa 20 năm.
Theo giáo sư David Menon thuộc Đại học Cambridge, COVID-19 gây ra vấn đề ở nhiều cơ quan trong cơ thể.
Ảnh hưởng tới não và khả năng nhận thức, sức khỏe tâm lý của người bệnh.
Nhưng với các trường hợp đã tiêm vaccine, các triệu chứng sẽ bớt nghiêm trọng hơn.
và các tác động kể trên từ các bệnh nhân
Các bộ phận trong cơ thể cũng nhẹ hơn.
Để đưa ra kết luận, nhóm nghiên cứu đã tổ chức thực hiện các bài kiểm tra khả năng nhận thức.
Với 46 bệnh nhân trong trung bình 6 tháng sau khi họ nhập bệnh viện Addenbrooke tại Cambridge.
Từ tháng 3 đến tháng 7 năm 2020. 16 người trong số này phải thở máy.
Nhóm nghiên cứu đã so sánh kết quả trên với kết quả của 460 người tham gia thử thách.
Bài kiểm tra trí thông minh tại Vương quốc Anh và những người chưa bao giờ bị COVID-19.
Mười người được ghép và so sánh với mỗi bệnh nhân tùy theo đặc điểm như tuổi.
Giới tính, trình độ học vấn và tiếng mẹ đẻ.
Kết quả cho thấy những người nhập viện do COVID-19 thường bị suy giảm nhận thức.
Như tốc độ xử lý thông tin chậm hơn. Mặc dù sự suy giảm nhận thức ở mỗi người là khác nhau.
Nhưng trung bình, mức độ thay đổi tương đương với sự suy giảm nhận thức khi con người ở độ từ 50 đến 70 tuổi.
Nhóm nghiên cứu không thấy sự khác biệt nhiều trong mức độ suy giảm nhận thức.
Giữa những người thực hiện bài kiểm tra vào thời điểm 6 tháng sau khi nhập viện.
Với những người nhập viện mười tháng trước.
Dù rằng nhóm thực hiện kiểm tra vào thời điểm 10 tháng sau khi nhập viện.
Có ghi nhận cải thiện hơn về khả năng nhận thức.
Thông qua nghiên cứu trên có thể thấy, mặc dù COVID-19 nhiễm nặng có nguy cơ làm suy giảm nhận thức.
Như lão hóa 20 năm.
Xong, việc hiểu được cơ chế suy giảm nhận thức sẽ giúp phát triển các phương thức ngăn ngừa tình trạng này xảy ra.
Thậm chí giúp điều trị vấn đề này ở bệnh nhân COVID-19 và bệnh nhân mắc các bệnh trạng khác.
Trước tình hình bệnh COVID-19 được kiểm soát, bên cạnh yếu tố phòng dịch trước các biến chủng mới.
Thì công tác hỗ trợ an sinh, đảm bảo bình ổn đời sống nhân dân cũng là một trong những mục tiêu.
Được các cấp lãnh đạo chú trọng đặc biệt.
Liên quan đến vấn đề này, UBND tp HCM yêu cầu các đơn vị thực hiện việc hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Phải đảm bảo công khai, minh bạch, đúng nguyên tắc, không để xảy ra tiêu cực, trục lợi chính sách.
Ủy ban nhân dân tp hcm vừa ban hành kế hoạch khẩn về thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Nhằm triển khai kịp thời chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Theo quyết định số 08 2022 của Thủ tướng Chính phủ, đồng thời chia sẻ khó khăn, hỗ trợ người lao động đang làm việc.
và người lao động quay trở lại thị trường lao động, phục hồi phát triển sản xuất kinh doanh.
Giảm thiểu những tác động tiêu cực của đại dịch covid mười chín, góp phần ổn định tình hình lao động.
Việc làm, đảm bảo an sinh xã hội, duy trì mục tiêu vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế trên địa bàn thành phố.
Việc hỗ trợ phải đảm bảo công khai, minh bạch, đúng nguyên tắc, đúng quy trình, đúng đối tượng, nội dung hỗ trợ.
Không để xảy ra tiêu cực, trục lợi chính sách.
Ubnd tp hcm cho biết, nguyên tắc là không hỗ trợ đối với người lao động không đề nghị được hỗ trợ.
Trường hợp người lao động làm việc theo hợp đồng lao động cho nhiều người sử dụng lao động.
Thì được hỗ trợ tại nơi tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Mỗi đối tượng chỉ được hỗ trợ một lần trong một tháng và không quá 3 tháng.
Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện là đơn vị thực hiện thẩm định, xét duyệt đề nghị hỗ trợ của doanh nghiệp.
Và ban hành quyết định phê duyệt danh sách và kinh phí hỗ trợ.
Đồng thời chỉ đạo việc thực hiện chi trả hỗ trợ đảm bảo công khai, minh bạch.
Cùng với đó tổ chức công tác giám sát nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm.
Doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh có trách nhiệm phổ biến, tuyên truyền đến toàn thể người lao động.
Về các chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà theo quyết định số 08.
Cũng như có trách nhiệm lập hồ sơ đề nghị hỗ trợ cho người lao động.
Doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh đồng thời chịu trách nhiệm về tính chính xác.
Của danh sách đối tượng đề nghị hỗ trợ, bảo quản, lưu trữ đơn đề nghị hỗ trợ thuê nhà của người lao động.
Phục vụ công tác thanh kiểm tra theo quy định.
Doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh sẽ chi trả tiền hỗ trợ thuê nhà cho người lao động.
Và thực hiện thủ tục thanh quyết toán kinh phí. Gửi Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức.
và các quận huyện ngay sau khi thực hiện chi trả cho người lao động.
Thời gian nộp hồ sơ thanh quyết toán là 5 ngày làm việc kể từ ngày chi trả xong cho người lao động.
Đối với người lao động, phải kê khai trung thực và chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về tính chính xác của nội dung kê khai đề nghị hỗ trợ tiền thuê nhà.
Những khó khăn do tác động của dịch COVID-19 là điều không thể tránh khỏi.
Chính sách hỗ trợ thuê trọ luôn được người lao động và người thuê nhà mong đợi.
Hy vọng với kế hoạch trên, khoản hỗ trợ sẽ được trao đến tay người dân một cách minh bạch, công khai.
Để người dân phần nào khắc phục được khó khăn, ổn định cuộc sống, phát triển kinh tế đất nước.
Ngày 3 tháng 5, giáo sư Dennis Kinane tại cơ sở xét nghiệm COVID-19 Cepos Diagnostics ở Anh cho biết.
Nhiều người nhiễm dòng phụ XE của biến thể Omicron có kết quả.
Xét nghiệm dương tính tới 10 ngày hoặc lâu hơn so với thời gian tồn tại thông thường khoảng 6 ngày.
Của các biến thể phụ trước đó.
Liên quan đến vấn đề trên, giáo sư Kinani nêu rõ, một trong những quan điểm khác biệt lớn nhất.
Trong xét nghiệm hiện nay là nhiều người tiếp tục có kết quả xét nghiệm PCR dương tính.
Với nồng độ virus cao và trong thời gian lâu hơn.
Cụ thể, dữ liệu cho thấy nhiều người có kết quả xét nghiệm dương tính trong 10 ngày hoặc lâu hơn.
Thay vì chỉ 6 đến 7 ngày như thời điểm làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron mới bùng phát.
Và việc xét nghiệm được triển khai thường xuyên.
Điều này đồng nghĩa virus có điều kiện để lây lan rộng hơn, có thể đó là do khả năng lây nhiễm cao.
Của hai dòng là BA2 và XE.
Theo giáo sư Kinani, nếu không thường xuyên tiến hành xét nghiệm COVID-19.
Các nhà khoa học khó có thể xác định biến thể nào đang còn tồn tại.
Đặc biệt, trong bối cảnh chính phủ Anh đã ngừng triển khai chương trình miễn phí xét nghiệm COVID-19.
Sự xuất hiện của biến thể XE sẽ đặt nhiều người trước nguy cơ sẽ bị tổn thương.
Được biết, XE là biến thể tái tổ hợp giữa các biến thể phụ BA1 và BA2 của Omicron.
Lần đầu tiên được ghi nhận tại Anh vào ngày 19 tháng 1 năm 2022.
Nếu nước Mỹ đang phải đối mặt với làn sóng lây nhiễm kinh khủng do tốc độ lây lan chóng mặt của dòng BA2.
Thì nước Anh cũng phải đương đầu với tác động của biến thể tái tổ hợp XE cùng thời gian tồn tại lâu hơn các biến thể khác.
Với nồng độ virus cao hơn, người dương tính với COVID-19 lâu hơn, đây được coi là mối nguy hiểm tiềm ẩn.
Dẫn tới việc gia tăng số lượng ca nhiễm mới SARS-CoV-2.
Không chỉ tại Anh mà còn ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Chuyển sang những thông tin về dịch bệnh COVID-19 Trung Quốc.
Từ lâu, những con ngỗng đã được sử dụng như một loài vật có khả năng canh giữ.
Nắm được yếu tố đặc biệt này, Trung Quốc đã sử dụng ngỗng đứng gác tại khu vực biên giới.
Để hỗ trợ ngăn chặn người nhập cảnh trái phép và kiểm soát dịch COVID-19.
Nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng những chú ngỗng tuần tra này thật sự giúp ích cho công tác chống dịch ở nước này.
Kể từ tháng 10 năm 2021.
Chính phủ Trung Quốc đã triển khai đội quân ngỗng tại khu vực biên giới.
Để ngăn chặn virus corona xâm nhập qua đường nhập cư bất hợp pháp.
Ngỗng nội địa Trung Quốc không cần huấn luyện vì một khi chúng đã thiết lập chủ quyền của mình.
Chúng sẽ bảo vệ lãnh thổ một cách quyết liệt mỗi khi chúng thấy có mối nguy hiểm.
Cụ thể, tại khu vực biên giới, một đàn khoảng 500 con ngỗng luôn đứng canh gác.
Và sẵn sàng kêu lên khi có người lạ xâm nhập.
Vào tháng 12 năm 2021, một con ngỗng đã đánh động giúp lực lượng tuần tra biên giới.
Bắt được hai kẻ vượt biên bất hợp pháp.
Nhiều thành phố tự trị khác của Trung Quốc cũng đã dùng ống để tăng cường an ninh.
Trong các khu dân cư.
Theo Page Gallops, một chuyên gia về ngỗng của Liên minh Bảo tồn Tự nhiên Quốc tế cho biết.
Có lẽ ngỗng có lợi thế hơn chó, vì loài gia cầm này có chọn lọc hơn cho công việc báo động.
Đôi lúc, chó phát báo động chỉ để cho vui hoặc để trò chuyện với đồng loại.
Nhưng ngỗng sẽ chỉ báo động nếu có một kẻ xâm nhập đi vào khu vực của chúng.
Trong một thí nghiệm của chính quyền Trung Quốc, họ nhận thấy rằng ngỗng nhạy cảm với người lạ.
Và tiếng ồn hơn cả chó.
Do vậy, vài tháng sau, đất nước này đã quyết định bố trí ngỗng tại một số trạm kiểm soát biên phòng.
Bác sĩ thú y Laurent Thielen cho biết.
Chúng tôi đã chứng kiến cảnh ngỗng Canada khi chúng bảo vệ con mình cũng như ngỗng nhà Trung Quốc.
Bảo vệ chỗ ở của nó.
Nếu ta bước vào lãnh thổ của một con ngỗng, chúng gần như sẽ tấn công ta, kêu lên.
Và dùng các chiến thuật đe dọa thay vì bỏ chạy như hầu hết các loài chim khác.
Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng và số ca lây nhiễm tăng không ngừng.
Nhân lực hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh tại Trung Quốc ngày càng khan hiếm.
Việc tận dụng lợi thế sùng ngỗng để tuần tra nghe có vẻ lạ lùng.
Song đây lại là một trong những phương án đặc biệt, hỗ trợ đắc lực trong việc ngăn chặn.
Người nhập cảnh trái phép và kiểm soát dịch COVID-19 vào nước này.
Luôn chủ động trong công tác phòng chống dịch COVID-19 cùng các chính sách siết chặt hạn chế.
Mới đây, Bắc Kinh đã đóng cửa hơn 40 ga tàu điện ngầm.
Tương đương 10% tổng số nhà ga trong hệ thống và tạm ngừng vận hành 158 tuyến xe buýt.
Ngày bốn tháng 5, thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đã đóng cửa hàng chục ga tàu điện ngầm.
Và tạm ngừng hoạt động các tuyến xe buýt nhằm ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan.
và tránh nguy cơ phải phong tỏa thành phố như Thượng Hải.
Các nhà cung cấp dịch vụ vận tải hành khách ở Bắc Kinh cho biết.
Chính quyền thành phố đã đóng cửa hơn 40 ga tàu điện ngầm.
Tương đương với 10% tổng số nhà ga trong hệ thống và tạm ngừng vận hành 158 tuyến xe buýt.
Phần lớn ga tàu điện ngầm và tuyến xe buýt bị đình chỉ nằm ở quận Triều Dương.
Tâm dịch COVID-19 ở Bắc Kinh.
Trước đó, thành phố Bắc Kinh với 22 triệu dân đã đóng cửa các trường học.
Cũng như một số cơ sở kinh doanh và tòa trung cư ở các khu vực có nguy cơ cao.
lây lan dịch covid mười chín.
Với hàng chục ca mắc mới COVID-19 mỗi ngày.
Bắc Kinh đang cố tránh kịch bản phải phong tỏa toàn phần như Thượng Hải.
Đồng thời hy vọng có thể phát hiện, cách ly và khoanh vùng covid mười chín.
Thông qua chiến dịch xét nghiệm đại trà.
Trong tuần này, 12 trên 16 quận của Bắc Kinh triển khai đợt xét nghiệm diện rộng thứ hai.
Sau khi hoàn thành ba đợt xét nghiệm diện rộng vào tuần trước.
Với khoảng 21,8 triệu cư dân được xét nghiệm.
Có thể thấy, Bắc Kinh vẫn đang thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Dựa trên tình hình thực tế cũng như những bài học tại các thành phố khác.
Trước khi tiến hành ngừng vận tải hành khách, Bắc Kinh đã phải phong tỏa một số địa điểm.
Hạn chế người dân ra ngoài, cũng như xét nghiệm đại trà hàng loạt.
Cho 20 triệu dân liên tiếp trong 3 ngày.
Điều này cho thấy sự nỗ lực của chính quyền Trung Quốc.
Trong việc ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan ngày càng mạnh mẽ.
Bên cạnh dịch bệnh COVID-19 nằm trong diện cảnh báo.
Mới đây, người phát ngôn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ông Tarik Jasarevic.
Cho biết cơ quan này đã nhận được báo cáo về ít nhất 228 trường hợp trên toàn cầu.
Có thể đã mắc bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em.
Cùng hàng chục trường hợp nghi.
Nhiễm khác đang được điều tra.
Đáng chú ý, căn bệnh này đã lan ra 20 quốc gia và dẫn đến 3 ca tử vong tại Indonesia.
Phát biểu tại một cuộc họp báo ở Geneva, ông Jasarevic thông tin.
Tính đến mùng 1 tháng 5, ít nhất 228 ca nghi mắc đã được cảnh báo cho WHO.
Từ 20 quốc gia, trong khi hơn 50 trường hợp khác đang được điều tra.
Theo bà Siti Nadia Tarmizi, người phát ngôn của bộ trên.
Ba trẻ tử vong ở độ tuổi 2, 8 và 11.
Cùng được điều trị tại một bệnh viện ở thủ đô Jakarta.
Và qua đời trong khoảng thời gian 2 tuần cuối tháng 4 vừa qua.
Sau khi có các triệu chứng của bệnh viêm gan bí ẩn như buồn nôn, nôn mửa.
Tiêu chảy nặng, sốt, vàng da, co giật và mất ý thức.
Bà Tamizi nói, hiện tại chúng tôi nghi ngờ các trường hợp này là viêm gan cấp tính.
Nhưng vẫn cần xác nhận rằng các bệnh nhi này không nhiễm các virus viêm gan A, B, C, D và RB như chúng ta đã biết.
Cũng tại Đông Nam Á, vào cuối tuần qua, Singapore đã xác nhận trường hợp một trẻ 10 tháng tuổi.
Nghi mắc bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Bộ Y tế Singapore cho biết, các xét nghiệm ban đầu cho thấy trường hợp này âm tính.
Với các loại virus thông thường gây viêm gan A, B, C và E.
Ca bệnh có tiền sử nhiễm COVID-19 vào tháng 12 năm ngoái, song cho đến thời điểm này.
Vẫn chưa có bằng chứng cho thấy mối liên quan giữa COVID-19 và bệnh viêm gan cấp tính.
Bộ Y tế Singapore đang theo dõi sát tình hình và đã thông báo cho các y bác sĩ cảnh giác với trẻ nhỏ.
có các dấu hiệu và triệu chứng của bệnh viêm gan không rõ nguyên nhân này.
Đồng thời cho biết thêm nguyên nhân chính xác của bệnh.
Hiện vẫn chưa được xác định, mặc dù các điều tra ban đầu cho thấy các trường hợp mắc bệnh trên toàn cầu.
Có thể liên quan đến nhiễm virus adenovirus, một loại virus phổ biến.
Thường gây bệnh đường hô hấp hoặc đường tiêu hóa, nhưng thường không gây viêm gan ở trẻ em khỏe mạnh.
Bộ Y tế Singapore khuyến cáo các biện pháp vệ sinh thông thường như rửa tay và vệ sinh đường hô hấp.
Giúp giảm lây lan nhiều bệnh nhiễm trùng thông thường, bao gồm cả nhiễm adenovirus.
Cha mẹ và người giám hộ cũng cần cảnh giác với các dấu hiệu của bệnh viêm gan cấp tính trên trẻ nhỏ.
Và đưa trẻ đi khám sớm nếu cần thiết.
Cho đến hiện tại, các cơ quan y tế trên toàn cầu vẫn đang nỗ lực tìm hiểu nguyên nhân.
Đằng sau sự gia tăng bí ẩn các trường hợp viêm gan nặng ở trẻ nhỏ tại các quốc gia.
Đồng thời, kết hợp các phương pháp tránh lây nhiễm virus để bảo vệ sức khỏe trẻ nhỏ.
Thưa quý vị, không chỉ chịu những tác động nguy hiểm của các biến thể COVID-19 mới.
Các nước trên thế giới cũng phải đối mặt với sự gia tăng số ca nhiễm viêm gan ở trẻ nhỏ.
Đây là một trong những căn bệnh bí ẩn vẫn chưa tìm được lời giải đáp.
Vì vậy, trong hoàn cảnh này, quý vị đừng quên cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để không bỏ lỡ những video về tin tức COVID-19.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.